Theo dõi bản tin 113 online với những tin tức chúng tôi vừa cập nhật liên quan đến vụ án mạng làm 4 người chết xảy ra tại Hà Giang vào ngày 1 tháng 12 vừa qua. Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Phủ Minh Tuấn.
Thủ phạm trong vụ án trên. Theo thông tin ban đầu của cơ quan chức năng, khoảng 4 giờ ngày 1 tháng 12, nghi phạm Phù Minh Tuấn, sinh năm 1984, dân tộc Pà Thẻng, thường trú tại thôn Tà Ngạo, xã Tân Trịnh, huyện Quang Bình, đã sang nhà bố đẻ là ông Phù Láo Tả, sinh năm 1957, dùng dao sát hại ông Phù Láo Tả và cháu Phù Thị Nguyệt, sinh năm 2014, là con của em trai nghi phạm.
Nhận được thông tin từ cơ sở, cán bộ dân quân thôn là anh Phù Văn Thịnh đến hiện trường ngăn cản đối tượng.
Nhưng đã bị Phù Minh Tuấn đâm trọng thương. Sau đó anh Thịnh đã được đưa đi bệnh viện cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Đối tượng Phù Minh Tuấn tiếp tục đi xe máy sang nhà bà Thím cách đó gần 1 km là bà Tải Nở Mở, sát hại bà Mở và chém trọng thương cháu trai của đối tượng là Phù Láo Sán, sinh năm 1990.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang xác định 4 nạn nhân đã tử vong.
Ngay sau đó, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Hà Giang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Thu thập các chứng cứ liên quan, sau 5 ngày tích cực điều tra, Công an tỉnh Hà Giang xác định đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng, đối tượng từng có bệnh án tâm thần.
Tuy nhiên, thời điểm xảy ra vụ việc, Tuấn đã ổn định bệnh, đủ căn cứ khởi tố đối tượng, xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hồ Chí Minh vừa triệt phá thành công một đường dây ma túy lớn từ Campuchia đem về Việt Nam tiêu thụ do Nguyễn Duy Thạch Thảo.
Trú tại quận 10 tp hcm điều hành.
Trước đó khoảng 18 h 30 phút ngày 28 tháng 11, khi Thảo đang nhận 3 kg ma túy đá từ tay của đối tượng Lâm Tú Trân, chú quận Bình Tân.
Tại nhà riêng nằm trên đường Tô Hiến Thành, phường 13, quận 10 thì bị lực lượng công an ập vào bắt quả tang.
Khám xét khẩn cấp nhà đối tượng Thảo, cơ quan công an phát hiện gần 1.429 gam heroin, khoảng 4 bánh, khoảng 4 kg ma túy đá, 100 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều tang vật liên quan.
Qua đấu tranh.
Bước đầu các đối tượng khai nhận ma túy được Lê Quang Cường và Lâm Kim Phụng, quốc tịch Australia, mua từ Campuchia rồi đem về Việt Nam bán lại cho Thảo.
Đến nay, lực lượng công an đã bắt giữ tổng cộng 8 đối tượng trong đường dây này và hiện đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Như vậy có thể thấy rằng tội phạm mua bán trái phép chất ma túy ngày càng tinh vi và liều lĩnh.
Những đường dây mua bán ma túy xuyên quốc gia đã hình thành và diễn biến khá phức tạp.
Lợi dụng địa bàn biên giới.
Địa hình có nhiều đường mòn, lối tắt, nhiều đối tượng ở Sơn La đã hình thành đường dây mua bán, vận chuyển ma túy xuyên quốc gia, vận chuyển qua biên giới, mang về các tỉnh để tiêu thụ.
Thủ đoạn buôn bán tinh vi, khoác áo người về thăm thân là cách mà các đối tượng này lựa chọn để đánh lạc hướng của cơ quan chức năng.
Tuy nhiên, có một thực tế là các đối tượng buôn bán ma túy dù có tinh vi đến đâu cũng không thể qua mắt được lực lượng chức năng.
Ngày 19 tháng 11, đối tượng Vương Văn Điều.
Trú tại thị trấn Sông Mã, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, bị bắt quả tang với 5 bánh heroin được giấu trong bao gạo khi đang trên đường vận chuyển đi Nam Định tiêu thụ.
Tại cơ quan công an, trước những chứng cứ không thể chối cãi, Điều đã thành khẩn khai báo hành vi phạm tội của mình và đồng bọn, giúp cơ quan điều tra mở rộng vụ án.
Điều khai nhận trong mỗi phi vụ làm ăn, Điều là người đi cùng giám sát nhưng không trực tiếp vận chuyển.
Đối tượng này thực hiện nhiều chiêu trò giấu ma túy để qua mắt công an.
Khi thì giấu vào các hốc trên xe, lúc thì nhét vào bao gạo, bao lương thực trong vai người về quê thăm thân.
Trên bao không ghi rõ tên cũng như địa chỉ người nhận và người gửi.
Mỗi lần chuyển hàng cho đối tác, đối tượng thường xuyên thay đổi lịch trình.
Nếu đánh hơi thấy lực lượng công an, ngay lập tức số hàng đó sẽ được coi là hàng vô chủ.
Mặc dù vô cùng gian ngoan và xảo quyệt, nhưng hành vi của Điều khó lòng qua mắt lực lượng công an. Quá trình giao dịch mua bán vận chuyển.
Túy thì là các cái đối tượng trong đường dây là hết sức là tinh vi.
Và cái đường dây này thì các đối tượng là hoạt động mang tính tổ chức rất cao, khép kín.
Và có sự phân công vai trò con người, công đoạn.
Từ khâu giao dịch mua bán ma túy cho đến khâu vận chuyển cất giấu ma túy đi tiêu thụ.
Cụ thể như là các đối tượng là thường xuyên là sử.
Giao dịch mua bán ma túy thì các đối tượng là thường xuyên là sử dụng tiếng lóng.
Hoặc là tiếng dân tộc thiểu số như dân tộc Mông.
Và trên đường vận chuyển thì là các đối tượng là thường là phân chia con người, rồi là công đoạn đường.
Và thường xuyên là thay đổi giờ giấc, tuyến đường đi cũng như các loại phương tiện.
Để phòng ngừa và từng bước ngăn chặn hoạt động của bọn tội phạm về ma túy.
Lực lượng công an đã tăng cường tuyên truyền, vận động nhân dân nêu cao tinh thần cảnh giác.
Tích cực phát hiện tố giác tội phạm, đặc biệt là tội phạm về ma túy.
Cùng với đó, lực lượng công an cũng đấu tranh quyết liệt với loại hình tội phạm này.
Đặc biệt là vào thời điểm cuối năm, khi mà nhiều đối tượng tăng cường hoạt động phạm tội.
Gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Vào tối qua tại An Giang, đội cảnh sát ma túy công an thành phố Long Xuyên phối hợp cùng công an phường Mỹ Xuyên.
Bất ngờ kiểm tra khu vui chơi giải trí Vũ trụ thuộc khóm Đông An 2.
phường Mỹ Xuyên, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, phát hiện nhiều đối tượng dương tính với ma túy.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình, lực lượng cảnh sát ma túy công an thành phố Long Xuyên.
Phát hiện đối tượng Nguyễn Thị Ngọc Giàu, trú tại xã Tân Hòa, huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang.
Có biểu hiện mua bán trái phép chất ma túy trong khu vui chơi giải trí vũ trụ.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an mời 16 đối tượng có biểu hiện sử dụng ma túy.
Về trụ sở công an phường làm việc.
Qua test nhanh đã phát hiện 8 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Tối cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên.
Đã thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Giàu để tiếp tục điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thưa quý vị và các bạn, tình trạng khai thác lâm sản trái phép đang thực sự nóng.
Ở hầu hết các địa phương có rừng.
Trên toàn quốc, trong đó có khu vực Tây Nguyên.
Chỉ tính riêng trên địa bàn huyện Chư Pả, tỉnh Gia Lai, từ đầu năm tới nay.
Lực lượng chức năng đã phát hiện được 5 vụ khai thác, vận chuyển gỗ trái phép.
Trước tình trạng này, Công an huyện Chư Pả đã tập trung lực lượng để đấu tranh ngăn chặn.
Tuy nhiên, với địa bàn rừng núi hiểm trở, trong khi các đối tượng lâm tặc ngày càng manh động.
Liều lĩnh đã khiến công tác đấu tranh gặp nhiều khó khăn.
Phản ánh của nhóm phóng viên ANTV Gia Lai.
Sau một thời gian tích cực điều tra xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chư Pả.
Đã xác định được ba đối tượng gồm Hồ Ngọc Lý, Nguyễn Hải Đăng.
Cùng trú tại xã Tân Sơn, thành phố Pleiku và Siêu Tuân, trú xã Chư Dô, huyện Chư Pả.
Là thủ phạm khai thác vận chuyển hơn 30 mét khối gỗ từ nhóm 3 đến nhóm 5.
Tại tiểu khu 321 thuộc Ban Quản lý rừng phòng hộ Bắc Biển Hồ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chư Pả.
Đã tiến hành bắt tạm giam ba đối tượng trên để tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Đi cắt thuê một khối 400.000. Rồi sau đó rồi em đồng ý.
Rồi cách một tuần là có ông chủ nó điện qua rồi đi làm.
Việc làm tôi sai trái nên tôi mong đây là bài học cho những người nào mà giống như tôi.
Ngày 25 tháng 11, Công an huyện Chư Pả phát hiện tịch thu hơn 70 mét khối gỗ các loại.
Tại khu vực rừng thuộc xã Hòa Phú và xã Chư Đăng Gia, huyện Chư Păh.
Trong đó đã xác định được hơn 30 mét khối gỗ do nhóm đối tượng Lý Đăng Tuân khai thác trái phép.
Mét khối còn lại được phát hiện vắng chủ tại một bãi đất trống thuộc xã Chư Đăng Gia.
Địa bàn rừng núi hiểm trở, giáp ranh với tỉnh Kon Tum và nhiều huyện của tỉnh Gia Lai.
Mặt khác, các đối tượng lâm tặc thường vận chuyển gỗ vào ban đêm. Rồi, ok.
Có đồng bọn cảnh giới nên công tác đấu tranh ngăn chặn gặp không ít khó khăn.
Với tinh thần kiên quyết đấu tranh tội phạm.
Thì lãnh đạo công an huyện đã quán triệt và động viên tinh thần cho cán bộ chiến sĩ trong lực lượng.
Để triển khai các kế hoạch thực hiện nghiêm túc và có hiệu quả.
Thì qua thời gian đấu tranh.
Lực lượng cảnh sát kinh tế của công an huyện Chư Păh đã đấu tranh đạt một số hiệu quả nhất định.
Một số vụ khai thác lâm sản trái phép cũng được tiến hành kiểm tra và bắt giữ.
Được biết, từ đầu năm đến nay, lực lượng công an huyện Chư Pả đã thực hiện hơn 10 đợt truy quét ngăn.
Chặn tình trạng khai thác gỗ trên địa bàn, qua đó phát hiện 5 vụ khai thác vận chuyển gỗ trái phép.
Lập biên bản tạm giữ gần 100 mét khối gỗ các loại, 4 xe ô tô, 2 xe máy kéo và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Với tinh thần cương quyết đấu tranh ngăn chặn hành vi khai thác vận chuyển lâm sản trái phép.
Công an huyện Chư Pả đã và đang góp phần quan trọng trong việc bảo vệ tài nguyên rừng.
Một thông tin đáng chú ý, Công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Trong mấy ngày qua, trên địa bàn xảy ra hai vụ lừa đảo bằng chiêu hù.
Dọa qua điện thoại. Hậu quả làm hai nạn nhân bị kẻ lừa đảo lấy đi hơn 3 tỷ đồng.
Đây là hình thức lừa đảo không mới, tuy nhiên nhiều nạn nhân vẫn rơi vào bẫy của bọn lừa đảo.
Một phụ nữ trú tại phường 9 thành phố Vũng Tàu trình báo rằng.
Chị bị nhiều người gọi điện thoại hù dọa rằng có một đối tượng cầm đầu đường dây mua bán ma túy lớn vừa bị bắt.
Khai có liên quan đến chị và chị được nói chuyện với những người tự xưng là làm trong ngành công an và ngành kiểm sát của một tỉnh phía Bắc.
Sau đó những người này yêu cầu phải rút tiền.
Để chuyển vào một tài khoản do họ chỉ định để làm rõ. Nếu sau này không dính líu thì sẽ trả lại tiền.
Tin vào lời của những kẻ lừa đảo, chị này đã rút tổng cộng khoảng 3,4 tỷ đồng chuyển vào tài khoản do nhóm lừa đảo chỉ định.
Sau khi trình báo với công an, cơ quan công an đã phong tỏa tài khoản này.
Nhưng số tiền của nạn nhân chuyển cho chúng đã bị rút hơn 3 tỷ đồng.
Trước đó, một người phụ nữ khác ngụ tại phường 7 thành phố Vũng Tàu cũng đã bị lừa đảo và chiếm đoạt gần 500 triệu đồng.
Với thủ đoạn tương tự.
Trên tại Vũng Tàu cũng như tại nhiều địa phương khác đã có hàng chục trường hợp bị lừa đảo với số tiền khá lớn.
Đây là chiêu lừa đảo không mới, nhưng nhiều nạn nhân cũng đã bị sập bẫy của các đối tượng.
Qua những vụ việc trên, người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Khi được yêu cầu như trên thì cần báo ngay cho cơ quan công an để được trợ giúp.
Tránh để kẻ gian có cơ hội thực hiện hành vi phạm tội.
Vực phía Tây Bắc Bộ vào ngày mai, đêm và sáng nhiều mây, có mưa nhỏ vài nơi.
Trưa chiều giảm mây hửng nắng. Vì vậy mà nền nhiệt độ sẽ giảm nhẹ khi đạt khoảng là từ 16 đến 26 độ.
Đêm và sáng trời rét.
Đến ngày mùng 7, mùng 8 đêm không mưa, ngày nắng, tiết trời khô hanh và trời rét vào đêm và sáng.
Với nhiệt độ sẽ giảm xuống khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ vào ngày mai, khối không khí lạnh sẽ được tăng cường trở lại.
Nhưng với bản chất lạnh và khô.
Không khí lạnh sẽ không gây mưa nhiều, có chăng cũng chỉ là những cơn mưa nhỏ vài nơi.
Vào lúc đêm và sáng sớm. Nên nhiệt độ trong ngày có xu hướng giảm nhẹ khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Sang ngày mùng 7 và ngày mùng 8 thì không khí lạnh lại nhanh chóng suy yếu nên trong vài ba ngày tới.
Sẽ duy trì trạng thái ít mây, không mưa, ngày nắng và khô hanh với độ ẩm giữa trưa giảm thấp.
Nhiệt độ cao nhất vào lúc trưa và chiều là từ 20 đến 23 độ.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong 3 ngày tới, trời nhiều mây.
Phía Bắc có mưa rải rác trong ngày mùng 6, ngày mùng 7 và ngày mùng 8 thì có mưa vài nơi.
Phía Nam sẽ có nơi có mưa vừa, mưa to và rông, gió Bắc đến Tây Bắc cấp 3.
Phía Bắc trở rét, nhiệt độ ngày đêm là từ 16 đến 25 độ, phía Bắc khu vực còn thấp hơn khoảng từ 2 cho đến 3 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, trong ngày mai sẽ có mưa vừa mưa to trở lại.
Khu vực mưa lớn được dự báo là tại các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào cho đến Khánh Hòa.
Một số nơi sẽ có khả năng đạt đến mức mưa rất to.
Người dân các khu vực này cần hết sức đề phòng với khả năng lũ quét.
Lở đất và lũ sẽ lại lên trên các sông suối.
Do có mưa nhiều và nền nhiệt độ tại đây liên tục thấp.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày tại khu vực từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận.
Là từ 26 đến 28 độ ở phần phía Bắc và từ 28 đến 30 độ ở phần phía Nam.
Khu vực Tây Nguyên từ ngày mùng 6 đến ngày mùng 8, mây thay đổi đến nhiều mây.
Có mưa rào và dông rải rác, phía Nam có nơi mưa vừa, mưa to và dông.
Đề phòng có rông sét và gió giật mạnh trong mưa rông với nhiệt độ ngày đêm là 17 đến 28 độ.
Khu vực Nam Bộ trong 3 ngày tới, trời nhiều mây, có mưa.
Thậm chí khu vực miền Đông Nam Bộ còn có lượng mưa tương đối khá.
Đường xá ẩm ướt, không thuận lợi cho các quá trình lưu thông của người dân.
Do có mưa và nền nhiệt độ giảm hẳn với nhiệt độ cao nhất trong ngày chỉ phổ biến là 23 đến 31 độ. Bản tin 113 online cập nhật.